Vào chiều ngày hôm nay tại Công an tỉnh Tiền Giang, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì chỉ đạo hội nghị hội ý nghiệp vụ công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật. Tham dự còn có lãnh đạo các cục nghiệp vụ công an các địa phương.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự, trong quý 1 năm 2023, toàn quốc xảy ra 89 vụ cưỡng đoạt tài sản, đã điều tra khám phá 79 vụ, bắt xử lý 223 đối tượng.
Các địa phương phát hiện nhiều gồm thành phố Hồ Chí Minh 16 vụ, Hà Nội 7 vụ, Thanh Hóa 7 vụ, Bình Dương 6 vụ, Đắk Lắk 5 vụ. Nhiều vụ việc đối tượng cầm đầu chỉ đạo điều hành là người nước ngoài.
Chỉ đạo điều hành qua hệ thống phần mềm mạng xã hội để cưỡng đoạt tài sản.
Của người vay, các đối tượng gọi điện đe dọa khủng bố, cắt ghép hình ảnh vu khống xúc phạm người vay, thậm chí cả người thân đồng nghiệp gây bức xúc trong nhân dân.
Dưới sự chủ trì điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, các đại biểu đã trình bày các tham luận đánh giá toàn diện tình hình kết quả công tác nhận diện đấu tranh.
Triệt phá các vụ cưỡng đoạt tài sản hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật cũng như những khó khăn vướng mắc.
Rút ra bài học kinh nghiệm trong chủ động nhận diện phòng ngừa, nâng cao hiệu quả công tác phát hiện, điều tra xử lý các vụ án và nhân rộng những cách làm hay, sáng tạo hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã biểu dương đánh giá cao công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật.
Và trong thời gian tới, công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh tuyên truyền phòng ngừa xã hội, kịp thời giải quyết các tin báo tố giác tội phạm ngay từ cơ sở.
Dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản hoạt động dưới dạng núp bóng các doanh nghiệp công ty luật đã được Bộ trưởng Bộ Công an khen thưởng.